Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Công Vinh, sinh năm 1991, trú tại huyện Định Quán để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 18 tháng 10, chị Bùi Thị Tâm, Trịnh Văn Bình tổ chức tiệc sinh nhật có sự tham dự của Trần Công Vinh và khoảng hơn 20 người bạn tại khu phố 4 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Và tại đây, Trần Công Vinh và Trịnh Văn Bình xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát. Vinh chạy vào khu vực bếp của nhà hàng lấy dao đuổi theo anh Bình để truy sát và hậu quả anh Bình bị đối tượng Vinh chém 3 nhát vào đầu và tay, gây thương tích nặng, phải đưa đến bệnh viện đa khoa Đồng Nai cấp cứu.
Sau khi gây án, đối tượng Vinh chạy trốn nhưng đã bị tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai đang trên đường tuần tra phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, vào trưa ngày 19 tháng 10, Hội đồng xét xử sơ thẩm vụ chuyển nhượng hai.
Dự án đất công ở huyện Nhà Bè, tp Hcm cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai đã tuyên án đối với 10 bị cáo, trong đó ông Tất Thành Cang phải nhận bản án 6 năm tù.
Hội đồng xét xử cho rằng các bị cáo có sai phạm khi chuyển nhượng dự án khu dân cư KDC Phước Kiển có diện tích 32 hectare cho Quốc Cường Gia Lai, gây thất thoát tài sản của nhà nước số tiền 154 tỷ đồng, cáo trạng truy tố là 202 tỷ đồng.
Chuyển nhượng dự án KDC ven sông Tân Phong là đất công của công ty Tân Thuận cho Quốc Cường Gia Lai.
hội đồng xét xử cho rằng các bị cáo có sai phạm khi chuyển nhượng dự án khu dân cư kdc phước kiển có diện tích ba mươi hai hectare cho quốc cường gia lai gây thất thoát tài sản của nhà nước số tiền một trăm năm mươi bốn tỷ đồng cáo trạng truy tố là hai trăm linh hai tỷ đồng

Mất từ cửa hàng điện máy xanh, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với năm đối tượng trên.
Để tiếp tục đấu tranh mở rộng, truy tìm tài sản và các đối tượng khác có liên quan.
Qua đó cũng có chứng cứ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Sau 2 ngày truy xét thì chúng tôi áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì đã xác định được cái đối tượng nghi vấn.
Sau khi xác định đối tượng thì chúng tôi tiến hành triệu tập đối tượng về để đấu tranh làm việc.
Qua làm việc, đối tượng cũng đã khai nhận cái hành vi trộm cắp tài sản của mình cùng với năm đối tượng khác.
Thực hiện trộm 38 cái điện thoại di động tại cái thời điểm như thông tin ban đầu.
Hiện nay vẫn còn một số tang vật chưa được thu hồi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo những ai đang tàng trữ, sử dụng.
Hoặc mua bán lại các thiết bị này lập tức giao nộp cho cơ quan công an.
Để phục vụ công tác điều tra và mở rộng vụ việc.
Tin về cơn bão số 6, vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực phía đông vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9 từ 62 đến 102 km một giờ.
Giật cấp 11, di chuyển theo hướng Tây với tốc độ 10 đến 15 km một giờ.
Dự báo diễn biến bão trong 24 đến 48 giờ tới, bão tiếp tục có xu thế giảm cường độ.
Hồi 4 giờ ngày mai.
Vị trí bão ở khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông trên vùng biển Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Cường độ cấp 6 giật cấp 8, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3, vùng biển phía Tây khu vực Bắc Biển Đông.
Khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ ba phương tiện.
Để xác minh làm rõ hành vi khai thác và vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua xã Tam An, huyện Long Thành.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai phương tiện có gắn nhiều thiết bị đặc thù.
Đang bơm hút cát lên phương tiện ghe gỗ của ông Huỳnh Tấn Quyết.
Trên ghe có khoảng 10 mét khối cát và tổ tuần tra nhanh chóng đang tiếp cận.
Thì hai phương tiện bơm hút cát thì chúng liền nhảy xuống sông để tẩu thoát.
Và qua làm việc thì ông Quyết không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Theo Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ, từ đầu năm đến nay, đơn vị này đã xử lý 31 trường hợp vi phạm.
Các quy định về kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Trong số 31 vụ việc, có một trường hợp tự ý điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Ngành chức năng đã tiến hành xử lý 22 vụ với tổng số tiền xử phạt là trên 500 triệu đồng.
Các vi phạm là do không ghi thời gian bán hàng.
Ngừng hoặc giảm lượng bán hàng mà không có lý do chính đáng.
Chuyển tải xăng dầu không đúng vị trí quy định, không đăng ký thời gian bán hàng.
Sử dụng quản lý nhân viên trực tiếp kinh doanh không qua đào tạo.
Huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và bảo vệ môi trường.
Ngoài ra còn có những trường hợp như là thương nhân phân phối xăng dầu.
Không đáp ứng điều kiện về hệ thống phân phối xăng dầu.
Các cửa hàng trực thuộc không có giấy chứng nhận cửa hàng đủ điều kiện bán lẻ xăng dầu.
Buôn bán hàng hóa có chất lượng không phù hợp với quy chuẩn kỹ thuật tương ứng.
Chiều ngày 18 tháng 10, Cục Quản lý Thị trường và Sở Công Thương thành phố Cần Thơ.
Cũng đã làm việc với một cửa hàng xăng dầu trực thuộc công ty cổ phần Taxi Mekong.
Nằm tại phường Hưng Phú của quận Cái Răng.
Liên quan đến một số vấn đề vi phạm kinh doanh xăng dầu.
Dù phần lớn các cây xăng ở thành phố Hồ Chí Minh đã khôi phục kinh doanh ổn định nhiều ngày qua.
Nhưng đến ngày 19 tháng 10 vẫn còn một số cây xăng tại một số con đường.
Có tình trạng hết xăng còn dầu.
Là nhân viên xua tay khi mà khách tấp vào đổ xăng.
Theo ghi nhận, mặc dù nằm trên trục đường Nguyễn Xí, quận Bình Thạnh.
Đông đúc dân cư, nhưng tại cây xăng địa chỉ 140 142 đường Nguyễn Xí này chỉ bán dầu.
Còn các trụ bơm xăng thì được bịt kín.
Những khách hàng đi xe máy có nhu cầu đổ xăng đều nhận được cái lắc đầu.
Và phải đi những địa điểm khác để đổ xăng.
Còn tại cây xăng số 178 trên đường Lê Quang Định, quận Bình Thạnh.
Vẫn rào chắn tạm dừng hoạt động nhiều ngày qua.
Người dân xung quanh cho biết cửa hàng hết xăng chỉ còn dầu.
Và tình trạng này diễn ra vài ngày.
Trước đó, các doanh nghiệp đầu mối chiếm thị phần lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết đều đã bổ sung nguồn hàng đảm bảo cung ứng xăng dầu.
Cho các hệ thống của mình tại thành phố trong thời gian tới.
Trong khi đó, nhiều hệ thống bán lẻ xăng dầu cho biết đã cải thiện nguồn cung.
Hoạt động dần ổn định, song mức chiết khấu hiện vẫn thấp.
Chỉ giao động từ 200 đến 300 đồng mỗi lít, khiến các doanh nghiệp bán lẻ vẫn gặp nhiều khó khăn về chi phí.